Sáng ngày 2 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến.
Về chiến lược phát triển chăn nuôi đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi.
Trong giai đoạn năm 2008-2018, ngành chăn nuôi đã đóng góp quan trọng cho ngành nông nghiệp.
Và sự phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Chăn nuôi phát triển với tốc độ cao, ổn định, năng suất không ngừng nâng cao.
Tạo sinh kế cho từ 6 đến 6,5 triệu hộ sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, sản xuất chăn nuôi còn rơi vào tình trạng thiếu liên kết, định hướng sản xuất.
Kiểm soát vệ sinh thực phẩm, an toàn dịch bệnh còn hạn chế, dẫn đến khả năng cạnh tranh chưa cao.
Do đó, trong chiến lược phát triển đến năm 2030, tầm nhìn 2040, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Xây dựng ngành chăn nuôi phát triển theo hướng chuỗi liên kết an toàn sinh học.
Kết hợp chăn nuôi hữu cơ với truyền thống theo quy mô hàng hóa.
Trọng tâm bảo đảm hai vấn đề cốt lõi gồm truy xuất nguồn gốc và an toàn thực phẩm.
Về mục tiêu cụ thể, trong giai đoạn 2021-2025, phấn đấu đưa mức tăng trưởng giá trị sản xuất ngành chăn nuôi.
Từ 4 đến 5% một năm và tiếp tục tăng 3 đến 4% một năm vào cuối năm 2020.